Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về các giải pháp tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội và đời sống nhân dân trong bối cảnh tác động của dịch COVID-19.
Kết luận của Thủ tướng nêu rõ hiện nay dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Tác động toàn diện tới các mặt kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng và đời sống nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp thu đầy đủ các ý kiến.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan và tham khảo ý kiến các chuyên gia.
Hoàn thiện dự thảo báo cáo của Ban Cán sự Đảng Chính phủ trình Bộ Chính trị.
Về các giải pháp tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội trong bối cảnh tác động của dịch COVID-19.
Trong đó lưu ý chưa xem xét đề xuất việc điều chỉnh các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2020 đã được nêu tại kết luận số 63 ngày 18 tháng 10 năm 2019.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, nghị quyết số 85 của Quốc hội.
Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Đồng thời tập trung đẩy mạnh thực hiện giải ngân vốn đầu tư công.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm và có ý nghĩa quan trọng nhất.
Để bù đắp phần thiếu hụt tăng trưởng do tác động của dịch COVID-19.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương phấn đấu giải ngân 100.
Số kế hoạch vốn đầu tư công còn lại của năm 2019.
Và số kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020.
Có biện pháp giải pháp cụ thể.
Và chế tài mạnh mẽ trong triển khai thực hiện.